Chiều ngày 3 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia đã chủ trì phiên họp lần thứ nhất Hội đồng bầu cử quốc gia.
Dự phiên họp còn có các phó chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Hội đồng bầu cử quốc gia tiến hành họp phiên thứ nhất để triển khai các nhiệm vụ chuẩn bị.
Cho cuộc bầu cử Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Tại phiên họp này, Hội đồng bầu cử quốc gia thảo luận cho ý kiến về các dự thảo nghị quyết.
Phân công thành viên hội đồng, quy chế làm việc của hội đồng và bộ máy giúp việc của Hội đồng bầu cử quốc gia.
Phiên họp thứ nhất cũng thảo luận và cho ý kiến về dự thảo nghị quyết thành lập tiểu ban nhân sự.
Tiểu ban giải quyết khiếu nại tố cáo, tiểu ban văn bản pháp luật và thông tin tuyên truyền.
Tiểu ban An ninh Trật tự An toàn xã hội và Văn phòng Hội đồng Bầu cử Quốc gia.
Thảo luận và cho ý kiến dự thảo chương trình của các phiên họp tiếp theo.
Cũng như phân công soạn thảo và ban hành văn bản.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho biết, việc thành lập Hội đồng bầu cử quốc gia sớm hơn so với nhiệm kỳ trước.
Là để hội đồng có điều kiện, có quỹ thời gian nhiều hơn cho việc hướng dẫn những quy định mới.
Của luật bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân, luật tổ chức Quốc hội.
Luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương vừa được Quốc hội khóa 14 sửa đổi.